Sáng nay ngày 23 tháng 10, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 bước sang ngày làm việc thứ hai với rất nhiều nội dung quan trọng về công tác nhân sự.
Trong phiên làm việc buổi sáng, các đại biểu thảo luận tại đoàn về dự kiến nhân sự bầu Chủ tịch nước, thông qua danh sách để bầu Chủ tịch nước, thành viên ban kiểm phiếu bằng hệ thống biểu quyết điện tử trước khi Quốc hội bầu Chủ tịch nước bằng bỏ phiếu kín. Thưa các vị khách quý, thưa đồng bào và cử tri cả nước, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi.
Quốc hội nghe và thảo luận ở đoàn về tờ trình đề nghị phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đối với ông Trương Minh Tuấn.
Trong phiên làm việc buổi chiều, trưởng ban kiểm phiếu công bố kết quả kiểm phiếu bầu Chủ tịch nước.
Chủ tịch nước sẽ tiến hành nghi lễ tuyên thệ sau khi Quốc hội thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Tiếp đó, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đối với ông Trương Minh Tuấn, thảo luận ở đoàn về phê chuẩn việc bổ nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội còn nghe và thảo luận về kết quả 3 năm thực hiện các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi, dự án luật sửa đổi, bổ sung các luật có quy định liên quan đến quy hoạch, Giới thiệu để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ 2016-2021. dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật đầu tư công, báo cáo kinh tế xã hội, dự toán ngân sách. Xin mời các vị đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận tại đoàn về nhân sự Chủ tịch nước.